Từ ngày 29 tháng 5 đến ngày 1 tháng 6 tại Trung tâm Nghệ thuật Âu Cơ và Cung Văn hóa Hữu nghị Việt Xô sẽ diễn ra chương trình nghệ thuật tổng hợp với tên gọi Người hùng sân cỏ giải cứu biệt đội siêu khủng long.
Đây là món quà ý nghĩa gửi tới các em nhỏ nhân dịp Quốc tế Thiếu nhi mùng 1 tháng 6.
Chương trình là sự kết hợp đa dạng của ngôn ngữ nghệ thuật từ âm nhạc, nhảy múa, kịch nghệ và ảo thuật, cùng thông điệp nhân văn và gần gũi.
Sự pha trộn giữa nghệ thuật đương đại với dân gian, giữa văn hóa Nhật Bản và Việt Nam.
Các tiết mục sẽ đưa khán giả nhí đi xuyên qua những câu chuyện bất ngờ, cuộc đấu tranh không khoan nhượng với những cái xấu để có một thế giới hòa bình, nhân ái.
Người hùng sân cỏ và biệt đội siêu khủng long là hai bộ phim hoạt hình nổi tiếng thế giới.
Luôn có sức hút với công chúng nhỏ tuổi trong một thập kỷ qua, nay được truyền tải trong hình thức sân khấu hóa.
Với sự xuất hiện của các nghệ sĩ, đạo diễn nghệ sĩ ưu tú Đức Hải, nghệ sĩ ưu tú Quang Thắng.
Cùng các ca sĩ nhí được nhiều khán giả yêu thích và đặc biệt là sự góp mặt của hai ảo thuật gia Nhật Bản nổi tiếng thế giới là Ai và Yuki.
Chương trình hứa hẹn sẽ mang tới cho các em bữa tiệc nghệ thuật hấp dẫn, đầy màu sắc.